Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 sáng nay của Bộ Y tế cho biết đã có 54.332 bệnh nhân được điều trị khỏi.
Trong ngày hôm qua, cả nước đã thực hiện tiêm gần 263.300 liều vaccine phòng COVID-19.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được thực hiện là hơn 7,5 triệu liều.
Tính từ 18 h 30 phút ngày hôm qua đến 6 h sáng hôm nay, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận thêm 3.943 ca mắc mới, trong đó có 2 ca nhập cảnh, còn lại được ghi nhận trong nước.
Thành phố Hồ Chí Minh có 2.349 ca.
Liên quan đến vụ Giám đốc Sở Du lịch và Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Bình Định đánh gôn khi toàn tỉnh đang thực hiện chỉ thị số 15.
Tổng cục trưởng Tổng cục Thuế đã quyết định tạm đình chỉ công tác 15 ngày.
Bắt đầu từ ngày 4 tháng 8 đối với ông Nguyễn Công Thành, Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Bình Định.
Để xem xét kiểm điểm trách nhiệm.
Trong việc thực hiện quy định về phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Ngày 4 tháng 8, Trung tâm Y tế tp Quy Nhơn đã có báo cáo về 4 trường hợp là F1 của một bệnh nhân COVID-19 là nhân viên của sân gôn.
Trong đó ngoài ông Thành còn có ông Nguyễn Văn Dũng, giám đốc Sở Du lịch tỉnh Bình Định và hai người làm doanh nghiệp.
Cùng ngày, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Định đã ra quyết định cách ly tập trung đối với 4 người này.
Sau khi có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS-CoV-2.
Tin an ninh trật tự tại tỉnh Bình Phước, Công an thị xã Phước Long đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Quang Duy, trú tại địa phương để điều tra về tội chống người thi hành công vụ.
Vào ngày 31 tháng 7, tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 số 2 thuộc khu phố Phước Sơn, phường Phước Bình, thị xã Phước Long.
Tổ công tác tại chốt phát hiện Nguyễn Quang Duy điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm và mang khẩu trang.
Nhưng không che mũi miệng.
Tổ công tác đã yêu cầu Duy dừng xe và tiến hành lập biên bản xử lý theo quy định. Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành.
Mà còn dùng lời lẽ thô tục, lăng mạ, chửi bới các thành viên tổ công tác, thậm chí đấm vào mặt một thành viên tại chốt kiểm soát.
Trước hành vi ngang ngược của đối tượng, các thành viên trong chốt trực đã khống chế và bắt giữ Nguyễn Quang Duy đưa về cơ quan công an.
Làm việc theo quy định.
Các cơ quan tư pháp thị xã Phước Long cũng đã thống nhất sẽ đưa vụ án ra xét xử theo thủ tục án điểm để kịp thời tuyên truyền.
Gian đe trong xã hội, góp phần phòng chống dịch bệnh COVID-19 và phòng chống tội phạm.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm ba bị cáo cùng trú tại quận Thanh Khê là mẹ con trong một gia đình.
Gồm Trần Thị Ánh, Huỳnh Chí Tín và Nguyễn Thị Như Phượng cùng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 29 tháng 9 năm 2020, Công an quận Hải Châu phát hiện Tín chở theo Phượng lưu thông trên đường.
Trong người có một gói heroin. Khám xét khẩn cấp nơi ở của vợ chồng Tín, công an quận Hải Châu phát hiện bị cáo Ánh là mẹ ruột của Tín.
Cầm heroin leo qua ban công nhà hàng xóm để cất giấu nhưng đã bị lực lượng chức năng bắt quả tang, thu giữ khoảng 100 g heroin.
Và nhiều dụng cụ để phân chia mua bán ma túy kiếm lời.
Qua điều tra, Tín và Phượng thừa nhận số heroin trên được bị cáo Ánh giao cho cả hai mang đi bán.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Trần Thị Ánh 19 năm tù, Huỳnh Chí Tín và Nguyễn Thị Như Phượng 9 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tòa án Nhân dân thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án chống người thi hành công vụ.
Đối với bị cáo Nguyễn Tấn Thạch sinh năm 1992, trú tại xã Bình Kiến, thành phố Tuy Hòa.
Tối ngày 20 tháng 7, bị cáo Nguyễn Tấn Thạch chở theo một người đến chốt phong tỏa phòng chống dịch COVID-19 trên đường liên thôn.
Thuộc thôn Thượng Phú, xã Bình Kiến, thành phố Tuy Hòa, nhưng không đeo khẩu trang và tự ý điều khiển xe đi ra khỏi khu vực phong tỏa.
Thế vậy, một thành viên trong tổ kiểm soát dịch bệnh COVID-19 đã chặn xe lại, yêu cầu Thạch đeo khẩu trang và không được đi ra khỏi khu vực phong tỏa.
Thế nhưng Thạch không chấp hành, bất ngờ điều khiển xe vượt chốt.
Ngay sau đó, Thạch điều khiển xe quay lại chốt tiếp tục lớn tiếng chửi bới và cầm một con dao tự chế đe dọa các thành viên trong tổ công tác đang trực chốt.
Căn cứ vào hồ sơ vụ án, kết quả của việc xét hỏi, tranh luận tại phiên tòa trên cơ sở đề nghị của Viện Kiểm sát.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tấn Thạch 9 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Rạng sáng ngày 4 tháng 8, Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã phát hiện một quán karaoke trên địa bàn phường Duy Hải, thị xã Duy Tiên.
Do Đàm Quý Hợi trú tại địa phương làm chủ, vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Tại quán karaoke, công an thị xã Duy Tiên phát hiện 14 trường hợp gồm 7 nam và 7 nữ.
Chú ở tỉnh Hà Nam, Bắc Giang, Điện Biên, Sơn La đang tụ tập hát karaoke.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ quán không xuất trình được các giấy tờ liên quan đến hoạt động kinh doanh.
Karaoke. Qua test nhanh, các đối tượng trên đều âm tính với ma túy và âm tính với SARS-CoV-2.
Hiện công an thị xã Duy Tiên đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định đối với cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke này.
Và các trường hợp cố tình tập trung đông người vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Còn vào lúc 17 h 30 phút ngày 4 tháng 8 thì tổ tuần tra kiểm soát công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã kiểm tra xe ô tô do Huỳnh Công Hiếu Thông.
Đi từ thành phố Phan Giang, tỉnh Ninh Thuận lên thành phố Đà Lạt đã bỏ hàng.
Và khi tới trạm kiểm soát dịch COVID-19 thuộc xã Trạm Hành, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã có hành vi vượt trạm, không khai báo trung thực.
Tiến hành kiểm tra xe đã phát hiện hai trường hợp.
Huỳnh Quốc Đạt và Thuận Huỳnh Ngọc Phú đều trú tại xã Phước Thuận, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Trốn trong thùng xe tải qua trạm kiểm dịch để lên thành phố Đà Lạt bỏ hàng.
Cũng trong ngày 3 tháng 8, lực lượng tuần tra kiểm soát công an thành phố Đà Lạt.
Phát hiện có 7 trường hợp đang trốn trong thùng xe tải chở rau để qua chốt kiểm soát.
Qua xác minh, có 6 trên 7 trường hợp không có xét nghiệm covid mười chín.
Trong đó có một trường hợp trốn từ vùng dịch đang có chỉ thị 16 của chính phủ.
Tại cơ quan công an, các trường hợp này đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Hiện cơ quan chức năng đã yêu cầu những trường hợp này lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Theo quy định và lập hồ sơ để xử lý theo pháp luật.
Thưa quý vị, khắc phục khó khăn về điều kiện tỉnh biên giới với địa hình rộng và chia cắt.
Nhiều dân tộc cùng sinh sống, nhận thức của người dân không đồng đều.
Đặc biệt là tình hình dịch bệnh COVID-19 có diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an trên địa bàn tỉnh Hà Giang đã hoàn thành cấp phát hơn 101.000 thẻ căn cước công dân.
Gắn chip điện tử và đang đẩy nhanh việc tích hợp tiện ích của thẻ căn cước công dân.
Gắn chip vào lĩnh vực bảo hiểm.
Ghi nhận sau đây tại huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Chỉ với chiếc thẻ căn cước công dân có gắn chip, anh Sùng Mí Sung có thể dễ dàng điều chỉnh.
Lại thông tin trên thẻ bảo hiểm y tế đã bị mất trước đó. Thay vì phải mang rất nhiều giấy tờ.
Mất nhiều thời gian và công sức đi lại, thì nay chỉ cần kê khai lại, công việc của anh Sung đã được giải quyết.
Chỉ cần có cái thẻ căn cước công dân này mà giờ tôi không phải đi lại nhiều nữa, tôi thấy rất là thuận tiện.
Đến nay, xã Sảng Tủng đã hoàn thành cấp căn cước công dân cho khoảng.
2.210.
Người, đạt tỷ lệ 85%. Việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong lĩnh vực bảo hiểm.
Cũng được chính quyền địa phương đẩy mạnh, giúp cho các hoạt động như cấp thẻ bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, giải quyết các chế độ về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, công tác giám định.
Thanh tra, kiểm tra được xử lý nhanh gọn, chính xác, hiệu quả. Do đó, khi kết nối dữ liệu bảo hiểm.
Xã hội với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư sẽ đem lại nhiều thuận lợi ngay từ cấp chính quyền cơ sở.
ba hai trăm linh người đạt tỷ lệ tám mươi năm việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong lĩnh vực bảo hiểm xã hội

Tháng 7 năm 2021, theo Nghị định số 20/2021 NDCP của Chính phủ sẽ có thêm một số đối tượng vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí.
Xã Sảng Tủng có trên 600 hộ dân với hơn 4.000 nhân khẩu, hơn 90% trong số đó là người đồng bào dân tộc thiểu số thuộc diện được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí.
Do đó, việc đồng bộ tích hợp tiện ích căn cước công dân gắn chip và thẻ bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội sẽ đem lại nhiều thuận lợi cho người dân khi đi khám chữa bệnh và giải quyết các thủ tục hành chính. Cái việc tích hợp giữa hai dữ liệu bảo hiểm y tế và căn cước.
Dân thấy rất thuận lợi và phù hợp với nhân dân trên địa bàn. Thì tới đây sẽ tiếp tục phối hợp với ngành công an và ngành bảo hiểm làm tốt cái việc vận động tuyên truyền cho nhân dân là tích hợp hai cái nội dung này vào là một để cho đó là đi khám chữa bệnh và đi giao dịch hành chính thì được thuận lợi.
Hiện dữ liệu của người tham gia bảo hiểm y tế đã được tích hợp lên hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế, quản lý tập trung tại Bảo hiểm xã hội Việt Nam và sử dụng trên toàn quốc.
Do đó, việc tích hợp mã số thẻ bảo hiểm y tế và cả mã số bảo hiểm xã hội vào căn cước công dân có gắn chip sẽ tạo thuận lợi cho người dân, nhất là ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi, khi chỉ cần xuất trình một thủ tục giấy tờ để giải quyết các thủ tục hành chính.
Kính thưa quý vị, theo kết quả ghi nhận của Bộ Y tế.
Trong ngày hôm qua, ngày 4 tháng 8, Thành phố Hồ Chí Minh có số ca nhiễm vẫn cao nhất so với các tỉnh thành phố khác trong cả nước, nhưng số ca mắc đã giảm nhiều so với ngày hôm qua.
Trong ngày 4 tháng 8, cả nước ghi nhận 7.623 ca nhiễm mới, giảm 754 ca so với hôm qua.
Trong đó, tp hcm là địa phương có số ca cao nhất với 3.300 ca và đã giảm 841 ca so với hôm qua.
Tổng số ca điều trị khỏi tính từ khi dịch bệnh bắt đầu là 43.752 ca.
Trong ngày, tp hcm không phát hiện ổ dịch mới.
Hiện có 30 ổ dịch đang diễn tiến đã được khoanh vùng giám sát chặt.
Tính đến nay, Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương được phân bổ vaccine COVID-19 nhiều nhất với 4.075.270 liều, với tỷ lệ phân bổ đạt 29.
Tình hình dịch bệnh tại tp hcm đã có những chuyển biến tích cực.
Trong đó một phần là nhờ sự chung tay đồng hành của người dân thông qua các mô hình tự quản bảo vệ vùng xanh.
Sở Y tế tp hcm tiếp tục khuyến cáo đến người dân hãy tiếp tục thực hiện tốt các quy định của chỉ thị 16.
Và các biện pháp tăng cường khuyến cáo 5K của Bộ Y tế quy định tại các khu cách ly, khu phong tỏa.
Hạn chế tối đa tiếp xúc giữa người với người để công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại tp hcm đạt kết quả cao hơn.
Trước tình trạng thiếu nghiêm trọng nhân viên y tế trong bối cảnh dịch ngày càng phức tạp.
Sở Y tế tỉnh Đồng Nai đã có văn bản gửi giám đốc các bệnh viện, phòng khám đa khoa tư nhân.
Trên địa bàn về việc huy động lực lượng tham gia phòng chống dịch Covid-19.
Cụ thể, Sở Y tế tỉnh Đồng Nai đề nghị mỗi bệnh viện hỗ trợ từ 2 đến 5 bác sĩ, 5 đến 10 điều dưỡng kỹ thuật viên.
Còn với mỗi phòng khám đa khoa tư nhân hỗ trợ từ 1 đến 2 bác sĩ, 2 đến 4 điều dưỡng kỹ thuật viên tham gia phòng chống dịch.
Theo Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, đến ngày 4 tháng 8, trên địa bàn đã ghi nhận 5.791 ca dương tính trong đợt dịch thứ tư.
Hơn 50 nhân viên y tế đã mắc Covid 19.
Hiện nay tình hình dịch bệnh Covid-19 tại Đồng Nai đang diễn biến rất phức tạp. Số.
Tính liên tục tăng và xuất hiện nhiều ổ dịch trong doanh nghiệp đang thực hiện ba tại chỗ, ngành y tế đã tham mưu Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai thành lập 9 bệnh viện dã chiến để thu dung điều trị bệnh nhân mắc Covid-19.
Cùng với đó, lực lượng y tế còn phải huy động số lượng lớn nhân sự tham gia tiêm chủng vaccine, truy vết lấy mẫu, dẫn đến thiếu hụt nhân viên y tế trầm trọng.
Do đó, việc huy động nhân viên y tế các bệnh viện, phòng khám đa khoa tư nhân để cùng hơn 8.000 người thuộc lực lượng y tế công tham gia phòng chống dịch Covid 19 là cần thiết.
Ngành y tế Đồng Nai cũng có văn bản gửi các công đoàn cơ sở trực thuộc về việc hỗ trợ tài chính cho nhân viên y tế bị nhiễm Covid-19 trong thời gian từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 31 tháng 12.
Theo đó, trợ cấp một lần 10 triệu đồng đối với nhân viên y tế dương tính với Covid-19 và 100 triệu đồng với nhân viên y tế chẳng may tử vong.
Bản tin sẽ được tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Kính thưa quý vị, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét.
Kỷ luật hai cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Tài và Trần Vĩnh Tuyến vì vi phạm liên quan 4 vụ án xảy ra trên địa bàn.
Theo đó, cơ quan kiểm tra quyết định cảnh cáo đảng ủy công ty IBC nhiệm kỳ 2015.
chi bộ công ty sadeco chi bộ công ty tân thuận các nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn mười bảy hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Và Đảng ủy cơ quan văn phòng Thành ủy Tp hcm nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát.
Các ông Nguyễn Hoài Nam, nguyên bí thư quận ủy quận 2, nguyên giám đốc Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn Sari.
Tề Trí Dũng, nguyên tổng giám đốc công ty IBC bị khai trừ đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật các ông.
Nguyễn Thành Tài, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm, Trần Vĩnh Tuyến, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Trần Trọng Tuấn, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng tp hcm.
Trong đó, ông Nguyễn Thành Tài khi giữ chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Đã ký các văn bản duyệt giá trị quyền sử dụng đất, giá trị công trình xây dựng trên đất.
Và xác định giá thuê đất, giao đất, có thu tiền sử dụng đất trái pháp luật.
Ông Trần Vĩnh Tuyến khi giữ chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Chịu trách nhiệm trực tiếp trong việc ký quyết định đồng ý cho chuyển nhượng dự án trái pháp luật.
Trước đó, ngày 28 tháng 7, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao ban hành cáo trạng truy tố ông Trần Vĩnh Tuyến.
Trần Trọng Tuấn và Lê Tấn Hùng cùng 14 bị can là nguyên cán bộ Ủy ban nhân dân.
Sở ngành tại tp hcm về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản gây thất thoát lãng phí, tham ô tài sản.

Cho tư nhân trái luật, gây thiệt hại 672 tỷ đồng. Tháng 9 năm 2020, tại phiên sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên.
Ông Nguyễn Thành Tài 8 năm tù liên quan đến việc chuyển giao khu đất công 5.000 m hai.
Tại số 8 12 Lê Duẩn, quận 1 cho tư nhân gây thiệt hại 252 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Hứa Hán Võ.
Sinh năm 1994 về tội chống người thi hành công vụ.
Và đây là đối tượng.
Đã ép xe đồng chí Đại úy Phan Tấn Tài, cán bộ công an quận 6.
Nhằm thoát khỏi sự truy đuổi khiến cho đồng chí Tài bị tai nạn và hy sinh vào ngày 2 tháng 8 năm 2000.
Trước đó, tổ công tác công an quận 6 trên đường tuần tra kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Phát hiện Hứa Hán Võ đang lưu thông trên đường sau 18 giờ.
Tổ công tác yêu cầu dừng xe và kiểm tra giấy tờ, nhận thấy đối tượng Võ có nghi vấn sử dụng ma túy trái phép.
Nên đưa về trụ sở công an phường 11 để test ma túy và xử lý.
Tuy nhiên, đối tượng Võ không chấp hành mà phóng xe bỏ chạy.
Tổ công tác lập tức truy đuổi đến đường lò gốm thì đối tượng Võ bất ngờ ép xe.
Khiến xe đồng chí Phan Tấn Tài lao lên vỉa hè và đập vào tường nhà dân.
Mặc dù đã được đưa đi cấp cứu kịp thời nhưng do chấn thương quá nặng.
Đồng chí Tài đã không qua khỏi, hy sinh vào lúc 21 h 30 phút ngày 2 tháng 8 năm 2020.
Biết rằng không thể trốn thoát, tối ngày 2 tháng 8 năm 2021, đối tượng Võ đã đến công an phường 11 tự thú.
Qua test nhanh, Hứa Hán Võ dương tính với ma túy.
Tại cơ quan điều tra, Hứa Hán Võ khai nhận do mới sử dụng ma túy.
Nếu test sẽ bị lực lượng công an phát hiện nên đã bỏ chạy.
Giờ đây mọi sự hối hận đều đã muộn màng.
Hành động dại dột của Hứa Hán Võ đã gây nên sự mất mát.
Không gì bù đắp được cho gia đình đồng chí Phan Tấn Tài.
Ngành công an mất đi một cán bộ mẫn cán, hết lòng vì nhiệm vụ.
Trong quá trình trực chốt phòng chống dịch Covid-19.
Công an quận 5 tp hcm đã phát hiện và truy đuổi bắt giữ được đối tượng.
Có hành vi cướp giật tài sản.
Theo đó, khi đang trực chốt tại giao lộ Nguyễn Trãi và Phú Hữu.
Tổ công tác công an quận 5 nghe tiếng tri hô cướp cướp.
Và phát hiện đối tượng đang phóng xe vượt qua chốt.
Nên các chiến sĩ tiến hành truy đuổi qua nhiều tuyến đường.
Đến trước số nhà 990 Nguyễn Trãi thì đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Thiện Đức.
Sinh năm 1993, ngụ tại phường 9 quận 11.
Đối tượng thừa nhận hành vi cướp giật tài sản.
Tổ công tác đã tiến hành bàn giao đối tượng và tăng vật.
Cho công an phường 14 quận 5 xử lý.
Tại đây qua test nhanh, đối tượng âm tính với covid mười chín.
Và dương tính với ma túy.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục xử lý vụ việc.
Chiều ngày 4 tháng 8, tổ kiểm soát phòng chống dịch Covid-19.
Phường 9 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, bắt quả tang 4 đối tượng.
Có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Bốn đối tượng gồm Trương Đoàn Phúc, Phan Thanh Hà, Nguyễn Văn Long.
Cùng chú thành phố Mỹ Tho và Lưu Thị Thanh Tâm, trú quận 8 tp hcm.
Đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại phòng trọ.
Ở khu phố 5, phường 9, thành phố Mỹ Tho.
Phòng trọ này do Hà và Tâm thuê để ở, còn Phúc và Long ở khác phường.
Nhưng đến đây tụ tập để sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, kết quả xét nghiệm ma túy tất cả đều dương tính.
Công an phường 9 lập biên bản vi phạm bốn đối tượng.
Về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy và đề xuất xử lý hành chính.
Mỗi đối tượng 15 triệu đồng về hành vi không thực hiện quyết định.
Áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người, đồng thời lập hồ sơ.
Cả bốn người vi phạm đưa vào quản lý tại địa phương.
Theo Nghị định 111 của Chính phủ về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Cũng trong chiều qua, mặc dù thành phố Hồ Chí Minh đang trong giai đoạn thực hiện chỉ thị 16.
Nhưng hai nam thanh niên vẫn ra ngoài kênh rạch bắt cá.
Hậu quả là làm một người chết đuối.
Theo thông tin ban đầu, hai thanh niên đi bắt cá tại rạch Tư Dinh.
Đường Lê Văn Lương, khu phố 1, phường Tân Phong, quận 7.
Trong lúc bắt cá, cả hai quyết định bơi qua rạch.
Khi đến giữa thì bất ngờ một thanh niên đuối nước chìm và mất tích.
Năm thanh niên còn lại bơi qua bờ an toàn rồi gọi điện báo công an địa phương.
Trung tâm thông tin chỉ huy thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu hộ cứu nạn công an thành phố nhận tin báo liền điều động lực lượng.
Cứu nạn cứu hộ và hai xe chuyên dụng tới hiện trường.
Sau đó lực lượng này đã tìm thấy nạn nhân.
Xác định thanh niên này sinh năm 2006, tạm trú tại phường Tân Hưng, quận 7.
Ngay trong thời gian dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay.
Nhưng hai người này vẫn bất chấp chỉ thị mà tự ý ra ngoài khi không cần thiết.
Dẫn đến tai nạn thương tâm.
Lực lượng cứu hộ đã bàn giao nạn nhân cho địa phương phối hợp với gia đình xử lý.
Sát cánh với các tuyến đầu, lực lượng tuổi trẻ phụ nữ công an tỉnh Hậu Giang.
Giữ vững các hoạt động cung ứng nhu yếu phẩm để trở thành hậu phương vững chắc.
Góp phần vào công tác đẩy lùi dịch bệnh trên địa bàn.
Những chiếc bánh tét thơm thảo được tạo nên qua đôi bàn tay khéo léo.
Các chị em cán bộ, đoàn viên, hội viên phụ nữ công an tỉnh.
Từ nguồn kinh phí vận động qua 3 ngày, các chị em cán bộ đoàn viên hội viên.
Đã gói gần 1.000 chiếc bánh tét gửi đến các chốt kiểm soát dịch.
Cũng như cơ sở y tế tuyến đầu.
Mặc dù các phần quà là không lớn.
Nhưng thể hiện được cái tình cảm của các đồng chí.
Các anh em đang làm việc là vất vả, khó khăn.
Nơi các y bác sĩ đang điều trị cho bệnh nhân Covid.
Trên tinh thần là chống dịch như chống giặc.
Lực lượng đoàn viên, hội viên công an tỉnh Hậu Giang.
Luôn phát huy cái vai trò, cái trách nhiệm, tinh thần tiên phong xung kích.
Mới đây, từ nguồn vận động, công an tỉnh đã trao 3 tấn gạo.
Cùng các nhu yếu phẩm như sữa, mì gói, khẩu trang y tế.
Nước sát khuẩn trị giá khoảng 50 triệu đồng.
Cho người dân có hoàn cảnh khó khăn trong khu vực bị phong tỏa.
Và lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Đặc biệt là trong khoảng thời gian là cả nước nói chung.
Địa phương nói riêng đang ra sức phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Thì cũng mong muốn nhận được sự san sẻ.
Đóng góp nhiều hơn nữa của các mạnh thường quân.
Cũng như các nhà hảo tâm, các đơn vị.
Đóng góp để hỗ trợ cho các chốt.
Cũng như người dân trong các khu phong tỏa.
Từ khi dịch bệnh bùng phát đầu năm hai nghìn.
Đến nay, đoàn viên hội viên phụ nữ công an tỉnh.
Đã làm tốt công tác tuyên truyền, hướng dẫn phòng chống dịch.
Cấp phát hơn 4 triệu 500 ngàn khẩu trang y tế.
Tặng máy sát khuẩn cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Và trường học trên địa bàn tỉnh.
Những hoạt động thiết thực ý nghĩa này vừa góp phần chung tay.
Cùng địa phương phòng chống dịch bệnh.
Vừa là nguồn động viên tinh thần cho lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Chương trình sẽ được tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
bộ giao thông vận tải vừa ban hành thông tư mười ba hai nghìn hai mươi một
Sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư số 21.
Quy định về đăng ký phương tiện giao thông đường sắt.
Di chuyển phương tiện giao thông đường sắt trong trường hợp đặc biệt.
thông tư mười ba sẽ có hiệu lực từ ngày mười một mười hai nghìn hai mươi một
Theo vụ vận tải thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Việc ban hành thông tư sửa đổi này nhằm bổ sung các quy định.
Phù hợp với hình thức cung cấp dịch vụ công trực tuyến mức độ 4.
Tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp, người dân.
Khi thực hiện các thủ tục hành chính trên môi trường mạng.
Đồng thời việc này cũng để thực hiện mục tiêu cung cấp 100% dịch vụ công.
Đủ điều kiện lên trực tuyến ở mức độ 4 trong năm 2021 của Bộ Giao thông Vận tải.
Trước tình trạng nhiều lái xe sử dụng giấy luồng xanh.
Xét nghiệm giả để qua các chốt kiểm soát.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa yêu cầu các doanh nghiệp vận tải.
Bến xe, trung tâm quản lý không bố trí tài xế chưa có xét nghiệm COVID-19 điều khiển xe.
Trong quá trình hoạt động vận chuyển hàng hóa, đơn vị vận tải là chủ phương tiện.
Phải có trách nhiệm theo dõi, giám sát hoạt động của phương tiện.
Đảm bảo toàn bộ người trên phương tiện phải có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính.
Với covid mười chín theo phương pháp PCR hoặc test nhanh kháng nguyên.
Còn hiệu lực, khai báo y tế trong suốt hành trình.
Yêu cầu người trên phương tiện khi chuẩn bị hết thời hạn của giấy chứng nhận.
Kết quả xét nghiệm âm tính với covid 19 phải đến ngay cơ sở y tế gần nhất.
Hoặc đến các chốt kiểm soát dịch bệnh trên hành trình để thực hiện xét nghiệm covid mười chín.
Cùng với đó là đảm bảo việc thực hiện nghiêm khuyến cáo 5K.
Lái xe và người đi theo xe phải hạn chế tối thiểu việc tiếp xúc với người khác.
Trước, trong và sau quá trình vận chuyển.
Từ 18 h ngày hôm qua ngày 4 tháng 8 thì Hải Phòng tạm dừng lưu thông xe tải.
Từ 40 trở lên trên nhiều tuyến đường, lập thêm các chốt phụ kiểm soát dịch bệnh.
Để kiểm soát người và phương tiện.
Vào thành phố. Tạm dừng lưu thông xe tải từ 40 trở lên trên các tuyến đường.
Đường Hùng Vương đoạn từ nút giao quốc lộ 5 Hùng Vương đến nút giao Hùng Vương DT.
Đoạn từ DT 351 là đoạn từ nút giao quốc lộ 5 đến nút giao với quốc lộ 17B.
Tạm dừng lưu thông xe tải từ 40 trở lên đi từ quốc lộ 5 rẽ phải vào quốc lộ 10.
Tại km 86 + 750 quốc lộ.
Ngoài ra thì thành phố Hải Phòng thành lập chốt phụ kiểm soát dịch bệnh.
Covid 19 liên ngành để kiểm soát người và phương tiện vào thành phố.
Bằng đường bộ tại khu vực trạm thu phí cũ xã Nam Sơn, huyện An Dương.
Thưa quý vị, trong một vài ngày đầu thực hiện giãn cách xã hội.
Tại các chốt kiểm soát trên tuyến phố lớn của thủ đô Hà Nội.
Đã xảy ra tình trạng ùn tắc.
Để giải quyết tình trạng này thì công an thành phố Hà Nội.
Đã kiến nghị ban chỉ đạo phòng chống dịch của thành phố.
Không nên tập trung chốt chặn tại các tuyến đường.
Chính, các đường giáp ranh giữa các quận với nhau.
Thay vào đó là cần tập trung chốt tại các ngõ nhỏ, vùng phong tỏa.
Và vùng cách ly tập trung có f.
Giải pháp này liệu có mang lại hiệu quả?
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại.
Quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Chốt kiểm soát được lập tại tất cả các con ngõ nhỏ.
Dẫn vào khu dân cư, tổ dân phố.
Bất kể người dân nào khi ra vào đều phải xuất trình giấy đi đường hợp lệ.
Nếu không sẽ buộc phải quay đầu.
Do lượng dân cư đi lại qua các chốt này không quá lớn.
Nên tình trạng ùn tắc đã không xảy ra ngay cả tại khung giờ cao điểm.
Lực lượng chức năng triển khai thì cũng được tập huấn.
Các nghiệp vụ cũng như là các biện pháp trong việc kiểm soát.
Rồi xử lý rồi nhắc nhở người dân.
Cho nên cái việc xảy ra cái tình trạng ùn ứ.
Ở các cái điểm chốt của phường Xuân Đỉnh là không xảy ra.
Nhân dân rất đánh giá cao các lực lượng chức năng của phường.
Cũng như là đặc biệt là các tổ covid cộng đồng.
Cũng như là cái biện pháp tuyên truyền đến người dân.
Để người dân biết, người dân hiểu và người dân thực hiện nghiêm túc.
Còn đối với các trường hợp mà có cái việc vi phạm.
Thì chúng tôi cũng cương quyết xử lý các vi phạm.
Đồng thời bằng hình thức nhắc nhở.
Trong những trường hợp mà người ta có ý thức nhận thức được.
Nhận thức tốt thì cho viết bản kiểm điểm cam kết.
Cũng ủng hộ chính quyền làm này thôi.
Tại vì là không muốn cái dịch bùng phát như giống trong thành phố Hồ Chí Minh.
Nên là đều chấp hành hết.
Tại khu dân cư có F phải thực hiện cách ly y tế.
Các chốt cứng được lập nên đảm bảo nội bất xuất, ngoại bất nhập.
Tổ công tác sẽ giúp vận chuyển vật dụng, nhu yếu phẩm thiết yếu.
Cho các hộ trong khu cách ly.
Còn tại các chốt trên trục đường chính.
Lực lượng tổ công tác sẽ được tăng cường thêm quân số.
Chia thành nhiều vòng kiểm soát, đảm bảo khoảng cách giãn cách.
Trường hợp người dân xuất trình đủ giấy tờ đều sẽ nhanh chóng được phép di chuyển.
Những trường hợp là công dân chưa xuất trình được giấy tờ.
Thì sẽ mời công dân vào điểm chốt.
Khi mà mời công dân vào điểm chốt thì chúng tôi đã kê ghế.
Để đảm bảo khoảng cách là bước đầu tiên thì sẽ là cho công dân là đo thân nhiệt.
Và chúng tôi sẽ mời công dân xuất trình các giấy tờ tùy thân.
Và sẽ khai thác thông tin của công dân xem công dân đi đâu làm gì.
Thuộc trường hợp nào.
Chúng tôi cũng hướng dẫn công dân là đã có mẫu đi đường.
Mẫu giấy đi đường áp dụng chung rồi.
Thì là mình về liên hệ với công ty để thực hiện là.
Mình thống nhất một cái mẫu giấy đi đường.
Để đảm bảo được là cho công dân được lưu thông.
thuộc những đối tượng được phép lưu thông
Để lưu thông được thuận tiện và dễ dàng hơn ạ.
Ngoài thành lập các tổ kiểm soát cố định.
Thì công an quận đã bố trí 47 tổ tuần tra kiểm soát cơ động trên địa bàn.
Để tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như tuyên truyền, nhắc nhở và kiên quyết xử lý những trường hợp.
Cố tình vi phạm các quy định trong cái thực hiện cái chỉ thị 17 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Với việc tập trung chốt tại các vùng lõi như đầu ngõ nhỏ, tổ dân phố.
Cụm dân cư, khu trung cư. Đến thời điểm này trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm.
Công tác kiểm tra giấy thông hành của người dân đều đã được thực hiện.
Một cách bài bản, đáp ứng các tiêu chí về phòng chống dịch.
Không gây ùn ứ, đảm bảo khoảng cách giãn cách cho người dân.
Mới đây, Văn phòng Chính phủ đã có công văn truyền đạt ý kiến chỉ đạo.
Của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam về việc tăng cường các biện pháp.
Phòng chống dịch COVID-19 trong các chuỗi cung ứng.
Trong đó yêu cầu chỉ đạo kiểm tra tổ chức vận hành hệ thống chợ an toàn.
Bởi điều này cũng nhằm đảm bảo không để đứt gãy nguồn cung hàng hóa.
Tại các chợ, cung cấp hàng hóa thiết yếu cho người dân trong mọi tình huống.
Tuy nhiên, để thực hiện tốt được cả hai câu chuyện này thì không phải là một điều dễ dàng.
Tất cả người dân khi đến chợ này mua sắm đều phải xuất trình phiếu đi chợ.
Vào khung ngày cho phép.
Phía bên ngoài, việc phân luồng đảm bảo công tác phòng dịch.
Đặc biệt là giãn cách được thực hiện khá bài bản.
Tuy nhiên bên trong chợ thì khó tránh khỏi cảnh tập trung đông người.
Mặc cho lực lượng chức năng liên tục đi tuyên truyền, nhắc nhở việc giãn cách.
Theo ghi nhận, áp lực lượng người đổ về chợ mua sắm cũng như tình trạng tập trung đông người.
Chủ yếu tại các quầy hàng thịt cá tươi sống. Điều này vẫn nằm ở tâm lý người dân khi đi chợ.

Hiện để đảm bảo cung cấp nhu yếu phẩm thiết yếu cho người dân.
Ủy ban nhân dân phường Đại Mỗ đã yêu cầu các tiểu thương sẵn sàng các nguồn hàng cung ứng.
Khi bà con nhân dân cần, đồng thời tăng thời gian mở cửa hoạt động chợ.
Để người dân có thể tới mua sắm ở nhiều khung giờ khác nhau.
Trước đây thì chợ cũng mở buổi sáng thôi, buổi chiều là gần như chợ không hoạt động.
Như chúng tôi đã mở chợ sáng trong ngày để đảm bảo cung cấp lương thực thực phẩm.
Cũng như là thông tin tuyên truyền đến nhân dân là bình tĩnh, yên tâm.
Lượng lương thực thực phẩm sẽ được cung cấp đầy đủ.
Tại các chợ truyền thống trên địa bàn, chỉ có khoảng 50% số các gian hàng trong chợ buôn bán.
Các mặt hàng không thiết yếu đã phải đóng cửa ngừng kinh doanh.
Các quy định 5K tại chợ đang được duy trì và giám sát thực hiện nghiêm ngặt.
Để hạn chế tối đa nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Để đảm bảo thực hiện được tốt thì chúng tôi phân công theo từng ca trực mà cụ thể.
Lối vào riêng và lối ra riêng.
Và thường xuyên đi nhắc nhở.
Các bà con tiểu thương để các bà con tiểu thương có thể nắm được.
Là khi trực tiếp giao tiếp với khách hàng thì phải giữ khoảng cách.
Và nếu như có tiểu thương nào không chấp hành thì chúng tôi sẽ xử lý ngay.
Mới đây, Bộ Công Thương cũng đã có công văn gửi Sở Công Thương thành phố Hà Nội.
Về việc đảm bảo an toàn dịch bệnh, duy trì nguồn cung hàng hóa thiết yếu cho thành phố.
Trong đó triển khai các biện pháp phun khử khuẩn để sớm mở cửa trở lại các chợ đã bị đóng cửa.
Và ra soát kế hoạch cung ứng hàng hóa thiết yếu.
Nhằm đảm bảo nguồn cung hàng hóa thiết yếu cho người dân trong mọi tình huống.
Thưa quý vị, theo Sở Công Thương thành phố Hà Nội có 455 chợ được đặt tại các quận huyện.
Nhằm phục vụ cho nhu cầu thiết yếu của người dân trong thời gian Hà Nội đang thực hiện.
Giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Tuy nhiên hiện nay thì tại một số chợ, đặc biệt là một số chợ đầu mối, chợ truyền thống.
Thì đã xảy ra các ca lây nhiễm trong cộng đồng dẫn tới việc phải phong tỏa và cách ly y tế.
Điều này đang đặt ra những yêu cầu cao hơn trong công tác phòng chống dịch bệnh tại các chợ.
Nhằm đảm bảo nhu cầu thiết yếu của người dân luôn được phục vụ.
Cũng như là không để xảy ra tình trạng đứt gãy trong tình trạng cung cấp hàng hóa cho người dân.
Một thông tin về giáo dục, ngày hôm qua 4 tháng 8, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã ký quyết định về việc ban hành khung kế hoạch thời gian năm học 2021-2022.
Đối với giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông và giáo dục thường xuyên.
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định một số mốc thời gian cụ thể như sau.
Thời gian tựu trường sớm nhất vào ngày 1 tháng 9 năm 2021.
Riêng đối với lớp 1, tựu trường sớm nhất từ ngày 23 tháng 8 năm 2021.
Thời gian tổ chức khai giảng vào ngày 5 tháng 9 năm 2021.
Kết thúc học kỳ 1 trước ngày 16 tháng 1 năm 2022.
Hoàn thành kế hoạch giáo dục học kỳ 2 trước ngày 25 tháng 5 năm 2022.
và kết thúc năm học trước ngày ba tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai

Xét công nhận hoàn thành chương trình tiểu học và xét công nhận tốt nghiệp trung học cơ sở trước ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Hoàn thành tuyển sinh các lớp đầu cấp học trước ngày 31 tháng 7 năm 2022.
Thi tốt nghiệp trung học phổ thông, thi học sinh giỏi quốc gia và thi khoa học kỹ thuật cấp quốc gia.
Theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.